Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc dẫn đầu đoàn đại biểu sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc đang phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu.
Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, ông Hu Chang Su cho biết đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh.
Ông Hu Chang Su mong muốn chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Hàn Quốc.
Lãnh đạo Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc cũng cho rằng quan hệ hai nước không chỉ tập trung vào kinh tế.
Mà còn mở rộng ra nhiều lĩnh vực khác nhau như văn hóa du lịch, hiện đang rất phát triển.
Nhắc đến thành tích của đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang-seo trên đấu trường châu lục.
Ông Hu Chang Su cho biết, báo chí Hàn Quốc rất quan tâm, thông tin nhiều về đội tuyển Việt Nam và đánh giá đội tuyển Việt Nam sẽ tiếp tục đạt thành tích cao hơn.
Khẳng định chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh và sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc đầu tư thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp Hàn Quốc tham gia đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao, công nghiệp nặng, phát triển cơ sở hạ tầng.
Và có sự kết hợp tốt hơn, chặt chẽ hơn giữa doanh nghiệp FDI Hàn Quốc với doanh nghiệp Việt Nam.
Và tăng cường nhập khẩu hàng hóa Việt Nam để cân bằng cán cân thương mại.